Thưa quý vị, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an đang điều tra vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại tỉnh Lâm Đồng và một số địa phương có liên quan.
Đây là vụ án thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực theo dõi chỉ đạo.
Mở rộng điều tra vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định ông Trần Đức Quận, Bí thư tỉnh ủy Lâm Đồng đã có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Làm trái các quy định của pháp luật khi tham gia chỉ đạo giải quyết các công việc liên quan đến dự án Đại Ninh, tỉnh Lâm Đồng, gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Hành vi của ông Trần Đức Quận phạm vào tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Ngày 24 tháng 1, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với ông Trần Đức Quận về tội danh nêu trên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng vừa khởi tố bắt tạm giam, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ba cán bộ.
Trung tâm Khuyến công và Tư vấn Phát triển, Sở Công nghiệp, Sở Công Thương Lâm Đồng, gồm Lê Phước Long, Giám đốc.
Lê Như Nguyễn Thái Bình, Phó Giám đốc và Ngô Văn Thành, phụ trách phòng hành chính tổng hợp để điều tra về tội.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo kết quả điều tra ban đầu, từ năm 2016 đến năm 2019, trung tâm đã ký nhiều hợp đồng thực hiện các gói thầu tư vấn.
Khảo sát xây dựng, lập báo cáo kinh tế, kỹ thuật xây dựng các công trình phát triển lưới điện trên địa bàn các huyện với số tiền hơn 29,3 tỷ đồng.
Để rút được số tiền do chủ đầu tư thanh toán ra khỏi hệ thống sổ sách kế toán, ban giám đốc trung tâm đã chỉ đạo Ngô Văn Thành.
Hợp thức hóa hồ sơ bằng cách ký khống hợp đồng với hai hộ kinh doanh mà không thực hiện công việc.
Hành vi của ba bị can này đã gây thất thoát một phần tiền chênh lệch nguồn thu, chi dịch vụ để trích lập và phân phối các quỹ.
Tổng số tiền gần 2,7 tỷ đồng. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra, làm rõ.
Liên quan đến vụ bắt giữ gần 30.000 viên ma túy tổng hợp tại Quảng Bình, đến thời điểm này lực lượng chức năng đã bắt giữ 7 đối tượng có liên quan.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào trưa ngày 22 tháng 1 tại xã Quảng Hòa, thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình.
Công an thị xã Ba Đồn chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ thuộc Công an tỉnh Quảng Bình, Cục Phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình và Hải quan tỉnh đồng loạt bắt giữ 4 đối tượng gồm Đoàn Anh Duy.
Cao Ngọc Dưỡng, chú tỉnh Quảng Bình, Trần Tý và Trương Văn Tâm, chú tỉnh Quảng Trị.
Tăng vật thu giữ là 29.810 viên hồng phiến, tổng trọng lượng 3 kg cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Bước đầu đấu tranh, Đoàn Anh Duy và các đối tượng liên quan đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Ba Đồn đã tiến hành tạm giữ hình sự 7 đối tượng có liên quan và đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Sau nhiều ngày bám địa bàn, tăng cường công tác nắm tình hình, Phòng Cảnh sát hình sự phát hiện đường dây cá độ bóng đá do Nguyễn Sĩ Toan.
Chú thành phố Móng Cái cầm đầu. Đường dây của Toan hoạt động với số lượng tiền lớn ở nhiều tỉnh thành phố.
Phản ánh ngay sau đây của phóng viên thời sự.
đây là chín đối tượng trong đường dây cá độ mà cơ quan cảnh sát hình sự phát hiện
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh vừa khởi tố về hành vi đánh bạc.
Để hoạt động đường dây này, Toan mua một tài khoản cá độ bóng đá, cá độ thể thao cấp độ master trên trang web 3 in 1 bet.
Sau đó, Toan chia nhỏ tài khoản này thành các tài khoản thành viên thấp hơn để tổ chức lôi kéo những người chơi đặt cược chơi cá độ bóng đá, đánh bạc qua mạng internet.

Phương trực tiếp điều chỉnh thời gian học phù hợp để học sinh không phải đến trường quá sớm.
Các cơ sở giáo dục phải bố trí lực lượng trực đơn vị để đảm bảo hoạt động hành chính diễn ra.
Bình thường, thực hiện các biện pháp giữ ấm và tăng cường dinh dưỡng.
Sức đề kháng cho học sinh trong những ngày rét đậm rét hại.
Việt Nam ghi nhận biến thể mới của virus SARS-CoV-2.
Bên cạnh đó, nhiều dịch bệnh đường hô hấp gia tăng.
Nội dung chi tiết sẽ có trong cụm tin ngay sau đây.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh cường độ mạnh, toàn miền Bắc đã xảy ra rét hại.
Vùng núi cao xuất hiện băng giá, ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân và sản xuất nông nghiệp.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký ban hành công điện về việc chủ động phòng chống rét đậm rét hại kéo dài.
Yêu cầu Chủ tịch UBND các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương chủ động tuyên truyền.
Hướng dẫn người dân thực hiện các biện pháp phòng chống rét.
Tập trung chỉ đạo tổ chức triển khai đồng bộ các biện pháp phòng chống đói rét.
Dịch bệnh đối với cây trồng vật nuôi, thủy sản, hạn chế thiệt hại.
Việt Nam ghi nhận biến thể mới CN.1 của virus SARS-CoV-2.
Nhiều dịch bệnh trong nước cũng vẫn tiềm ẩn nguy cơ diễn biến phức tạp.
Bộ Y tế sẽ tiếp tục theo dõi chặt chẽ, bám sát các diễn biến tình hình dịch bệnh như COVID-19.
Đậu mùa khỉ, sốt xuất huyết, chân tay miệng để đánh giá, phân tích, nhận định.
Dự báo tình hình dịch bệnh.
Riêng trong dịp Tết sắp tới, Bộ Y tế cũng yêu cầu Sở Y tế các tỉnh, thành phố.
Tiếp tục theo dõi, giám sát, phát hiện sớm, xử lý kịp thời, triệt để các ổ dịch bệnh truyền nhiễm.
Không để bùng phát lan rộng ra cộng đồng, đảm bảo nhân lực, cơ số thuốc, máu, vật tư.
Phục vụ khám chữa bệnh trong dịp Tết Giáp Thìn.
Trong khi nhu cầu đi lại của người dân tăng mạnh những ngày cận Tết.
Nhiều chuyến bay ghi nhận tỷ lệ lấp đầy hơn 90%.
Bên cạnh tăng tải cung ứng, nhiều đơn vị vận chuyển đã đẩy mạnh bán hàng trực tuyến.
Ưu đãi giảm giá vé tàu xe qua ứng dụng điện tử để người dân có thêm sự lựa chọn.
Cũng như tối ưu hóa chi phí đi lại dịp này.
Dịp này, ngành đường sắt đang áp dụng nhiều chính sách ưu đãi, hỗ trợ hành khách đi tàu.
Như giảm giá cho các đối tượng chính sách xã hội, công đoàn, hành khách có thẻ khách hàng.
Đặc biệt, sinh viên sẽ được giảm từ 10 đến 20% giá vé tùy theo ngày đi tàu. Chương trình An ninh ngày mới xin được tiếp tục với các nội dung đáng chú ý có trên.
Xảy ra những vụ cháy lớn gây thiệt hại nghiêm trọng. Cảnh giác với nguy cơ cháy nổ trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Là bài viết trên báo Công an Nhân dân.
Bài viết dẫn khuyến cáo của Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Đối với cơ sở sản xuất kinh doanh.
Để đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy, người đứng đầu cần quan tâm tổ chức công tác tuyên truyền.
Nhắc nhở cán bộ công nhân viên và người lao động chấp hành nghiêm nội quy quy định phòng cháy chữa cháy.
Tăng cường công tác tự kiểm tra, kịp thời khắc phục những thiếu sót có thể phát sinh cháy nổ.
Sắp xếp nguyên vật liệu, hàng hóa cách xa nguồn lửa, nguồn nhiệt.
Bảo đảm các điều kiện để lực lượng chữa cháy tại chỗ hoạt động hiệu quả.
Tổ chức các ca trực trong quá trình sản xuất và ngoài giờ hành chính.
Để kịp thời phát hiện và dập tắt cháy ngay khi mới phát sinh.
Không để xảy ra cháy lớn gây thiệt hại nghiêm trọng.
Cần cấm thầu doanh nghiệp trúng thầu gạo dự trữ quốc gia nhưng bỏ chạy.
Nhân đề bài viết trên trang nhất của báo Lao động số ra sáng nay. Bài viết này thì phản ánh nghịch lý trong việc đấu thầu gạo dự trữ quốc gia.
Khi mà nhiều doanh nghiệp đã trúng thầu tha chấp nhận nộp phạt, phá hợp đồng.
Chứ nhất quyết không chịu cung cấp gạo.
Năm 2023, kế hoạch nhập kho dự trữ gạo là 220.000 tấn.
Nhưng đến hết năm thì mới thực hiện được khoảng 62%, số còn lại thì chưa mua được.
Theo tìm hiểu của báo Lao động, số gạo chưa được nhập vào các kho của Cục Dự trữ.
Chủ yếu là do nhà thầu bỏ cuộc.
Từ việc các doanh nghiệp bỏ thầu.
Gạo dự trữ quốc gia đặt ra dấu hỏi về chế tài xử lý.
Khi hình thức xử lý chỉ là dừng hợp đồng hoặc bị phạt tiền.
Không có doanh nghiệp nào bị cấm thầu.
Sau 1 đến 2 tuần án binh bất động, giá vàng trong nước vài phiên trở lại đây.
Đã tăng trở lại bất chấp giá vàng trên thế giới giao động trong xu hướng giảm.
Giới đầu tư đặt câu hỏi liệu thông tin ngân hàng nhà nước vào cuộc sẵn sàng phương án can thiệp.
Có giúp giá vàng trong nước rút ngắn khoảng cách với giá vàng thế giới?
Và xóa bỏ được tình trạng độc quyền vàng miếng hiện nay.
Đây không phải là lần đầu Ngân hàng Nhà nước phát đi thông điệp.
Tiếp tục theo dõi sát diễn biến thị trường và chuẩn bị sẵn sàng phương án can thiệp.
Vấn đề là sau tuyên bố, cơ quan quản lý sẽ can thiệp như thế nào?
Và ở mức độ nào với thị trường vàng?
Theo các chuyên gia, nút thắt hiện nay đang nằm ở việc liệu ngân hàng nhà nước.
Có bỏ cơ chế độc quyền sản xuất vàng miếng SJC hay không?
Ngân hàng Nhà nước cho biết trong tháng 1 năm 2024 sẽ trình báo cáo tổng kết Nghị định 24.
Trong đó có đề xuất sửa đổi, bổ sung một số quy định quản lý thị trường vàng.
Để phù hợp với bối cảnh mới của thị trường.
Do vậy, không chỉ các chuyên gia mà người tiêu dùng rất kỳ vọng.
Những giải pháp này sẽ rút ngắn khoảng cách giá vàng trong nước và thế giới.
Khoảng 6 tháng nữa mới diễn ra kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Nhưng hiện nay thì nhiều trường đại học tại thành phố Hồ Chí Minh đã bắt đầu nhận hồ sơ xét tuyển sớm.
Bằng hình thức là xem xét học bạ.
Dù phương thức này không hề mới, nhưng nhiều chuyên gia vẫn khuyên thí sinh.
Cần cẩn trọng để tránh trượt oan vì chủ quan trúng tuyển sớm.
Theo các chuyên gia tuyển sinh, do không hiểu rõ thực chất của việc xét tuyển bằng học bạ.
Nhiều thí sinh nảy sinh tâm lý chủ quan vì nghĩ mình đã đậu đại học.
Nên không tiếp tục cố gắng học, dẫn đến kết quả thi tốt nghiệp trung học phổ thông không tốt.
Thậm chí là rớt, và đó là một cái bẫy.
Nhiều chuyên gia cũng đồng thời khuyên thí sinh cần tập trung học tập.
Để chuẩn bị cho kỳ thi tốt nghiệp.
Trung học phổ thông, bởi phải đỗ kỳ thi này thì thí sinh mới có thể.
Tiếp tục học tập ở các bậc cao hơn.